Tại Thừa Thiên Huế, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 8 đối tượng có liên quan đến hành vi bắt cóc và chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể vào ngày 29 tháng 10, anh Trần Văn Anh Kiệt trú tại phường 1 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, đến trụ sở công an thành phố Huế, tố giác bị một nhóm thanh niên bắt giữ đánh đập ở khu vực gần khu du lịch về nguồn, phường Hương Hồ, thành phố Huế.
Mục đích của nhóm thanh niên là yêu cầu Kiệt giao nộp cho chúng 52 triệu đồng. Sau khi đã nhận được 52 triệu thì nhóm thanh niên cho Kiệt về.
Nhận được tin báo, công an tp Huế nhanh chóng vào cuộc và xác minh làm rõ. Đến ngày 5 tháng 11, công an tp Huế đã bắt giữ nhóm thanh niên trên gồm 8 đối tượng.
Đối tượng cầm đầu là Hồ Nhật Quốc, trú tại tổ dân phố Thượng 1, phường Hương Hồ, tp Huế.
Tại cơ quan công an, bước đầu Quốc khai nhận nguyên nhân bắt cóc chiếm đoạt tài sản của Kiệt là do trước đó Kiệt lừa bán ma túy giả cho Quốc.
Để chiếm đoạt số tiền là 40 triệu đồng. Hiện vụ án đang được công an tp Huế tiếp tục điều tra mở rộng.